Kính chào quý vị và các bạn.
Do chỉ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ suy yếu và dịch chuyển dần về phía đông.
Nên nhiệt độ khu vực Đông Bắc Bộ trong hôm nay và một vài ngày tới có xu hướng tăng dần.
Tuy nhiên vẫn có khả năng xuất hiện mưa phùn, sương mù rải rác.
Và trời vẫn rét vào đêm và sáng, với nhiệt độ giao động trong khoảng 15 đến 26 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi lúc sáng sớm.
Cùng nền nhiệt trong xu hướng tăng dần lên ngưỡng 15 hai mươi 29 độ.
Đáng lưu ý là tình trạng sương mù lúc sáng sớm.
Người dân cần lưu ý giảm tốc độ nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Khu vực Trung Bộ trong những ngày tới thời tiết cũng không có nhiều biến động.
Cụ thể, với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời nhiều mây, có mưa vài nơi.
Đêm và sáng có sương mù và sương mù nhẹ giải rác, ban ngày trời hửng nắng.
Nền nhiệt tại đây cũng tăng nhẹ, giao động từ 17 đến 27 độ.
Thời tiết khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như 3 ngày tới duy trì ổn định.
Tình trạng đêm có mưa vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 27 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Tại Tây Nguyên, chủ đạo vẫn là kiểu thời tiết ban ngày trời nắng và mưa rông có thể xuất hiện.
Cũng chỉ vào khoảng chiều tối và đêm với diện vài nơi.
sự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày ở các tỉnh tây nguyên phổ biến từ hai mươi tám ba mươi một độ có nơi sẽ cao hơn

Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng duy trì thời tiết ổn định khi ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng 21 ba mươi bốn độ.
Khu vực các tỉnh miền Đông Nam Bộ có nơi xuất hiện nắng nóng khi mức nhiệt vượt ngưỡng 34 độ.